Từ ngày hôm nay ngày 1 tháng 1 năm 2018, nhiều quy định về giao thông sẽ chính thức có hiệu lực thi hành nhằm góp phần hạn chế ùn tắc và tai nạn.
Một điểm mới sẽ có hiệu lực khi người ngồi trên xe ô tô đang lưu thông tại những vị trí có trang bị dây an toàn nhưng không sử dụng sẽ bị cảnh sát giao thông xử phạt.
Trên lĩnh vực đường thủy nội địa, phương tiện chở khách du lịch phải có bảng hướng dẫn sử dụng trang thiết bị cứu sinh, cứu đắm, số điện thoại, địa chỉ cơ quan tìm kiếm cứu nạn.
Những phương tiện vận chuyển khách với số lượng lớn thì còn phải trang bị thêm tủ thuốc, dụng cụ sơ cứu, cứu nạn.
Và cũng từ ngày hôm nay, Hà Nội sẽ chính thức tăng mức thu phí sử dụng tạm thời lòng đường vỉa hè trên địa bàn thành phố.